Mặc dù các lực lượng chức năng thường xuyên tổ chức tuần tra, truy quét.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, vẫn có một số đối tượng lợi dụng việc tham gia tham quan bán đảo Sơn Trà.
Để thực hiện các hành vi đặt bẫy, săn bắt động vật hoang dã trái phép.
Nhằm ngăn chặn, tiến tới chấm dứt tình trạng này, lực lượng chức năng của thành phố Đà Nẵng.
Đã và đang đẩy mạnh các biện pháp để bảo vệ các loài động vật tại đây.
Đây là một trong những chiếc bẫy được lực lượng chức năng phát hiện tháo rỡ.
Trong một đợt tuần tra truy quét các đối tượng săn bắt động vật trái phép trên bán đảo Sơn Trà.
Nhìn có vẻ đơn giản, nhưng khi vướng phải những chiếc bẫy như thế này.
Những con vật không còn cơ hội để thoát thân.
Đây chủ yếu là những dây cốp phanh xe đạp, xe nhỏ và dạy những cái bẫy lồng, bẫy sóc.
Bẫy kẹp và để bẫy bắt động vật hoang dã như là chồn, sóc, heo.
Lực lượng chúng tôi thường xuyên là đi kiểm tra liên tục, một tuần có thể 3-4 ngày.
Để ngăn chặn tình trạng săn bắt động vật trái phép trên bán đảo Sơn Trà.
Lực lượng kiểm lâm địa bàn thường xuyên phối hợp với các tổ chuyên trách.
Nhóm hộ bảo vệ rừng, truy quét các hành vi vi phạm.
Chỉ trong 6 tháng đầu năm nay, các lực lượng đã phát hiện, tháo gỡ và tiêu hủy hơn 1.300 bẫy các loại.
Tháo dỡ xong thì 2 ngày sau mình quay lại để dò sát tình hình.
Coi thử những lâm tặc có tác động vào rừng lại không.
Mặc dù giảm.
Nhiều so với những năm trước đây.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn một số đối tượng lén lút lên bán đảo Sơn Trà để đặt các loại bẫy như thế này.
Để ngăn chặn, tiến tới chấm dứt tình trạng trên.
Lực lượng kiểm lâm địa bàn cũng có kế hoạch tăng cường công tác tuần tra.
Nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Các đối tượng nó càng ngày nó càng tinh vi, lén lút.
Có thể là trà trộn vào trong cái hoạt động của du khách lên tham quan trên bán đảo Sơn Trà để lẫn vào rừng.
Cho nên là cũng khó phát hiện. Tuy nhiên chúng tôi bằng mọi cái nghiệp vụ, biện pháp và cài cắm các cơ sở từ nhân dân để nắm bắt thông tin và xử lý kịp thời.
Nhờ môi trường sống được bảo đảm.
Những năm gần đây, số lượng động vật hoang dã trên bán đảo Sơn Trà ngày một phát triển cả về số lượng và chủng loại.
Mỗi khi đặt chân tới đây, du khách có thể dễ dàng bắt gặp những loại động vật quý hiếm đặc trưng của khu bảo tồn thiên nhiên này.
Và nếu như tình trạng bẫy thú trái phép không được ngăn chặn.
Sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến hệ sinh thái của khu bảo tồn đặc biệt này.